Đến điểm hẹn, nhóm của Liêm đã dùng hung khí cướp được số tiền 300 triệu đồng của ông Lê Quang Tuấn.
Liêm và Bình giấu trước 100 triệu đồng, số còn lại cùng chia cho đồng bọn.